Do ảnh hưởng của rìa nam dãnh áp thấp có trục 22 hai mươi bốn độ vĩ Bắc.
Kết hợp với trường phân kỳ trên cao nên trong 2 ngày tới.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ khoảng đêm mùng 9 ngày mùng 10, mưa rông sẽ xuất hiện tại khu vực.
Riêng vùng núi cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Kết thúc đợt nắng nóng này với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng nóng diện rộng trong vòng 2 ngày tới.
Nhưng cường độ là thấp hơn, với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày mùng 10, thời tiết khu vực sẽ chuyển mưa rông.
Vùng núi cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to và nhiệt độ sẽ giảm đáng kể.
Cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế trong vòng 3 ngày tới.
Vẫn duy trì nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ.
Đặc biệt có nơi thuộc Nghệ An, Thừa Thiên Huế có thể đạt mức là trên 39 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên tiếp tục duy trì nắng nóng gay gắt trong vòng 3 ngày tới.
với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Một số nơi ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, nhiệt độ có thể trên 39 độ.
Các khu vực khác nắng nóng sẽ dịu hơn.
Đối với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Nên khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Tuy nhiên, cường độ mưa sẽ giảm hơn so với những ngày trước đó.
Cũng như trong thời đoạn ngắn.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến là 30 cho đến 33 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông rải rác vào chiều tối với lượng giảm hơn những ngày trước.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh.
nhiệt độ ban trưa ổn định ở mức là ba mươi một ba mươi bốn độ